Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra vào ngày 30 tháng 1 trên địa bàn xã vùng sâu của huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, làm 4 người chết tại chỗ và 3 người bị thương nặng.
Theo xác minh ban đầu, xe ô tô tải biển kiểm soát 23C00445 do Nông Văn Quốc chưa rõ năm sinh, thường trú ở xã Minh Sơn, huyện Bắc Mê điều khiển đi hướng Du Già, Lũng Hồ, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Trên xe có 7 người gồm cả lái xe. Xe ô tô đang lưu thông đến thôn Bản Cát 2, xã Lũng Hồ, huyện Yên Minh đã lao xuống vực sâu khoảng 200 mét.
Hậu quả làm 4 người chết và 3 người bị thương nặng.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.